Chào các bạn. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát vào tối thứ bảy hàng tuần lúc 20 giờ trên kênh truyền hình Nhân.
Dân. Thưa quý vị, thưa các bạn, Củ Chi là huyện ngoại thành đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đó là một thành tích rất có ý nghĩa của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Củ Chi đối với miền đất anh hùng.
Được mệnh danh là đất thép Thanh Đồng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, nâng cao hơn nữa đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Đảng bộ và chính quyền huyện đã năng động.
Một mặt kêu gọi đầu tư từ bên ngoài, mặt khác phát huy những ngành nghề truyền thống lâu đời.
Như đan lát, làm cây kiểng, làm bánh tráng, vân vân thành những ngành mũi nhọn để phát triển kinh tế địa phương.
Đó là câu chuyện thật ý nghĩa trong phần vấn đề và dư luận hôm nay.
Tiếp đó cũng là câu chuyện phát huy ngành nghề thủ công, tạo công ăn việc làm.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến thăm nhóm làm tranh giấy xoắn Alice của những người khuyết tật.
Ở quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần. Ủy ban Mặt trận Tổ
Bắt đầu từ tôi biết là từ hồi bà ngoại tôi phải làm tới.

chị đã quyết định mở ngôi nhà
Là một cái lò rán thôi. Cái nghề này hồi xưa là chỉ có gần Tết là có lúc nắng nhiều.

một thu nhập nhỏ một máy nhà
Bây giờ nhiều người sử dụng mà lò tráng tay thì.

Công, ngành nông nghiệp thành phố từng hỗ trợ các hộ phên nếp để phơi bánh.
Ngành du lịch cùng chính quyền xã và huyện tập trung xây dựng Phú Hòa Đông thành một điểm đến cho du khách. Ngay cả việc tập huấn.
Người nông dân kỹ năng giao tiếp với khách.
để có thu nhập bù đắp cho ngôi nhà
Cao, cái vùng nước này là tráng bánh tráng.

Là được nước ngoài rồi nhân dân ở trong nước là ta rất thích. Dân đi du lịch đi về ngang làng nghề.

Những chính sách liên quan đến nông thôn mới, phát triển hạ tầng để mà làm sao gắn giữa đồng bộ sản xuất và phục vụ dân sinh.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục thực hiện theo.
Chỉ đạo của thành phố cách thức giúp cho những người dân hộ kinh doanh.
Cá thể có nhu cầu sắp tới để chuyển.
Trở thành doanh nghiệp để mạnh hơn và làm.
thì chị vi tải em tháng hai chiều rưỡi
tôi đã học bộ môn tranh giấy xóng này
Tư máy tráng bánh phục vụ xuất khẩu như cơ sở bánh tráng Trung Tính này. Họ cũng.
Là con em của làng nghề, đi lên từ nghề truyền thống của cha ông. Những chiếc bánh tráng bằng máy dày dặn và luôn đảm bảo yêu cầu.
Thực phẩm của thị trường nước ngoài. Từ khâu liếp sao tráng.
Công nhân hết đầu tư ra khoảng gần 2 tỷ. Đó rồi.
để làm việc chung với các bạn khuyết tập
Khoảng được 1 tấn đến tấn 2 bánh. Thị trường bây giờ sức.
Xuất đi châu Á, châu Âu thì quân bình nó một tháng mình đi khoảng 2-3.
Công mỗi một công nhân làm nhu cầu là khoảng năm.
6 triệu một tháng một người. Nhưng mà dân địa phương á, thì cũng chiếm phần nào, nhưng mà dân miền Tây là.
Lên thì nó cũng chiếm 50%, địa phương mình 50%. Cũng như làng bánh tráng Phú Hòa Đông, làng đan đác mây tre trúc Thái Mỹ cũng nổi tiếng.
khi tôi đã làm về bộ môn này
Nông nghiệp và sinh hoạt của người nông dân.
Thôn quê. Nhưng nay, nhiều khách hàng nước ngoài đã tìm tới.
để tập trung vô những bức tranh
làm sao để nó sống động hơn
Nó có từ hồi thời xa xưa, hồi mà thở ông cha.

Hợp đồng. Cái hiện giờ này tôi làm cái nghề này là năm nay nó là 24 năm. Có nguyên liệu giờ nó cũng hiếm.

Trúc dần hiếm. Điều đó cần sự quan tâm tạo.

Của ông bà để lại là không biết là bao nhiêu đời rồi.
Sanh con đẻ cháu thì cứ tới đó mà làm thôi, chứ tôi cũng có mần với cái trại của thím bà này nè cũng mười mấy năm rồi. Nói chung hồi.
Đó cũng khổ lắm. Rồi là con cái còn nheo nhóc, tiền bạc nói chung là.
Thiếu thốn rồi đi xuống dưới mần về cái có tiền mấy nhỏ ăn học. Tôi thấy cái nghề.
Này, cái nghề truyền thống không có mất đi.
Củ Chi phải nói rằng là cái địa phương.

Thôn mới. Đương nhiên để được công nhận này thì.
Phải đảm bảo được tất cả các tiêu chí. Và tôi nghĩ rằng là thông qua cái chương trình xây dựng nông thôn mới thì không.
Không riêng gì Củ Chi mà các huyện khác nữa, nhưng mà đặc biệt khi mà.
tôi có quen một người bạn
Là cái mục tiêu cuối cùng là nâng cao cái đời sống.

rồi nuôi thêm mấy chị em của hoàn cảnh nữa
thật sự ra bản thân tôi cũng là một người khuyết tật
Làm tranh giấy xoắn thủ công mang tên Alice sau đây ở quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Như tên gọi, gợi nhớ một tác phẩm đẹp.
và tôi hiểu được một điều là
cái công việc làm của người khuyết tật
Đời còn trẻ. Đồng cảm với những người cùng cảnh ngộ.

cái công việc rất là khó khăn
và cái điều đó đã làm cho tôi có một cái suy nghĩ và cái tưởng
là khi mà mình tốt nghiệp đại học xong

để dành cho những người khuyết tật này
Quận Tư hết sức quan tâm giúp đỡ. Từ việc cho nhóm mở quầy bán sản phẩm trong các hội chợ, cho tới sắp tới sẽ bố trí.
Cho mượn mặt bằng sản xuất. Đó là những việc khiến chúng ta tin tưởng ngôi nhà trong mơ này sẽ mãi đứng vững dưới sự che.
Của cả cộng đồng. Tôi đến từ Gia Lai, mấy năm trước tôi thất nghiệp, rồi năm ngoái tôi có quen một người bạn giới thiệu qua.

chúc cho những bức tranh thủ công nghệ này là một mái nhà ấm hấp thật sự
chúc cho những bức tranh thủ công nghệ này là một mái nhà ấm hấp thật sự
Chúc cho những bức tranh thủ công giấy xoắn của họ.
Sẽ càng tạo được sự đồng cảm trong cộng đồng.
Và với phóng sự ngắn về ngôi nhà làm tranh giấy xoắn thủ công Alic.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã tạm khép lại.
Quý vị có thể xem lại chương trình này.
Vào lúc 13 giờ, 18 giờ ngày Chủ nhật.
Giờ sáng thứ hai.
Hoặc 14 giờ 30 thứ ba tuần kế tiếp.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.